Xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Duy Trung sinh năm 1985, trú ở phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, đã dùng dao đâm đối phương dẫn đến chấn thương sọ não.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Duy Trung về hành vi giết người.
Theo điều tra, trong quá trình em trai của Trung có mang một điện thoại di động cầm cố cho anh Cao Dũng Trí nhưng quên không tháo sim trong điện thoại.
Nên Trung có tìm Trí đòi lại sim điện thoại cho em trai mình, nhưng Trí không đồng ý nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người và đầu nên Trung đã rút dao mang sẵn trong người đâm trúng vào mắt trái của anh Trí.
Vết đâm đã xuyên qua mắt vào vùng não gây tụ máu chấn thương sọ não và hiện đang phải điều trị cấp cứu ở bệnh viện.